Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA có hiệu lực sẽ mở ra cơ hội lớn cho ngành hồ tiêu Việt Nam.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp sản xuất hồ tiêu còn rất nhiều việc cần phải làm để bảo đảm đúng tiêu chuẩn xuất nhập khẩu.
Theo Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam VPA, nước ta hiện có khoảng 100.000 hecta hồ tiêu, cho thu hoạch với năng suất trung bình khoảng 24,7 tạ trên một hecta, sản lượng tương đương khoảng 247.000 tấn.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất là quy định siết chặt của EU về tỷ lệ MRL trong thuốc bảo vệ thực vật.
Đây là đơn vị quy định mức tối đa hàm lượng thuốc bảo vệ thực vật được phép tồn tại trong nông sản, thực phẩm không gây hại cho con người.
Việc giảm MRL đối với tất cả các mặt hàng về mức giới hạn xác định là 0,01 ppm là gây khó khăn cho doanh nghiệp Việt Nam.
Do vậy, ngoài việc đàm phán với EU để kéo dài thời gian chuyển đổi áp dụng tiêu chuẩn.
Các doanh nghiệp sản xuất hồ tiêu nên có quy ước với người dân cải tiến kỹ thuật trồng.
Áp dụng khoa học công nghệ vào quá trình chăm sóc, sản xuất hoặc lên phương án dùng phân vi sinh để ngăn ngừa sâu bệnh, hạn chế tối đa thuốc bảo vệ thực vật.